Những vụ án giết người dã man hay trả thù tàn ác đã để lại nỗi đau khôn nguôi cho gia đình nạn nhân.
Là nỗi ám ảnh cho xã hội khi tội ác có thể nảy sinh bất cứ lúc nào trong cuộc sống.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã tạm giữ hình sự Phan Trọng Hùng.
Tuổi, trú tại xã Ea Kpam, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Hùng là đối tượng giết chết người do ghen tuông.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Hồ Văn Minh, 35 tuổi, trú tại xã Ea Kuêh, huyện Cư Mờ Ga.
Theo kết quả điều tra, Hùng phát hiện và nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với anh Minh.
Nên đã nhiều lần nói chuyện, nhắc nhở cả hai người.
khoảng hai mươi ba h ba mươi phút ngày hai mươi một tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
hùng phát hiện và nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với anh minh
Hiện vợ mình và anh Minh đang ở cửa hàng xăng dầu Nam Tây Nguyên.
Có địa chỉ tại thôn Thác Đá, xã Ea Kuêh, nơi vợ Hùng đang làm việc.
Ngay sau đó, Hùng vào nhà lấy một con dao dài khoảng 35 cm.
Bỏ vào túi quần rồi điều khiển xe máy đến cửa hàng xăng dầu để nói chuyện.
Tại đây, giữa Hùng và anh Minh xảy ra to tiếng với nhau.
Lúc này, Hùng cầm cổ áo anh Minh thì bị anh Minh đấm nhiều cái vào mặt.
Vì quá bực tức.
Nên Hùng đã rút dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào vùng ngực và bụng anh Minh.
Gây án xong, Hùng để lại con dao ở cây xăng rồi rời khỏi hiện trường.
Còn anh Minh được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Sau khi nghe tin anh Minh tử vong thì Hùng đã đến công an xã Ea Kuêh đầu thú.
Nghiện game online, vay tiền của chủ xưởng sản xuất để lấy tiền nạp thẻ chơi game nhưng bị từ chối.
Nguyễn Văn Long ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bực tức đốt xưởng sản xuất.
Trước đó, tại xưởng sản xuất đệm PE ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Do anh Nguyễn Văn Duy, sinh năm 1993, ở thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường làm chủ, bất ngờ xảy ra cháy.
Thiệt hại về tài sản gần 5 tỷ đồng.
Sau khi vụ cháy xảy ra, anh Nguyễn Văn Duy đã xem camera an ninh của xưởng thì phát hiện có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Vĩnh Tường đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Và xác định đối tượng gây ra vụ cháy là Nguyễn Văn Long, sinh năm 1993, ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Là công nhân tại xưởng sản xuất đệm PE nên Long nắm khá rõ các vị trí lắp đặt camera an ninh trong xưởng.
Vì vậy, khi thực hiện hành vi đốt xưởng, Long đã đi men theo bờ tường.
Lý do tại sao Ly Tâm lại thực hiện hành vi đốt xưởng Để tránh sự theo dõi của camera an ninh.
Đốt lần một không thấy cháy, Long tiếp tục đốt lần hai.
Khi thấy xưởng cháy, Long vẫn bình tĩnh để tham gia chữa cháy cùng mọi người.
Lo sợ về hành vi mình bị bại lộ nên Long đã về trốn tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Ở những vị trí nào?
Và bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Đi làm do cũng thiếu, lúc ấy không trong người hết tiền thì tôi nhắn tin hỏi vay anh quản lý là 300.000 để nạp nhưng anh ấy không cho nạp.
Lúc ấy cũng có men rượu bực tức trong người, thì tôi nảy sinh ra ý định là cầm bật lửa châm và đốt những cái cuộn và kho những hàng hóa ở trong xưởng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Long để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản. Ngay sau.